Ngày 27 tháng 4, nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2018, các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Trị cùng đông đảo cán bộ và nhân dân các địa phương.
Đã đến viếng dâng hương dâng hoa tại khu lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn, nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9 và di tích thành cổ Quảng Trị để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Cũng trong dịp này, các huyện, thị xã và thành phố đã tổ chức các đoàn đến viếng, dâng hương, dâng hoa.
Tại nghĩa trang liệt sĩ, tỉnh đoàn Quảng Trị huy động đoàn viên, thanh niên các địa phương đồng loạt dâng hương.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ tại khu vực tượng đài chính của 72 nghĩa trang liệt sĩ.
Gia quân dọn dẹp vệ sinh, làm sạch đẹp khuôn viên và dâng hương cho gần 55.000 phần mộ liệt sĩ.
Tại tất cả các nghĩa trang liệt sĩ trong toàn tỉnh.